Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Điện Biên.
Địa phương sẽ tiếp tục giám sát chặt chẽ các cửa khẩu, lối mở để ngăn ngừa dịch bệnh vào Việt Nam.
Là tỉnh có đường biên giới dài giáp hai nước Lào và Trung Quốc.
Điện Biên luôn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm từ nước ngoài vào.
Do vậy, tỉnh đặc biệt chú trọng đến công tác giám sát chặt chẽ tại các cửa khẩu.
lối mở để ra soát các đối tượng xuất nhập cảnh vào Việt Nam.
Từ đó kiểm tra sàng lọc phát hiện các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Lập danh sách tất cả các trường hợp nghi ngờ và chuyển về cơ sở cách ly để lấy mẫu xét nghiệm, quản lý.
Hiện nay tỉnh đã thành lập 19 khu cách ly tập trung ở cả cấp tỉnh và huyện.
Đảm bảo tiếp nhận cách ly công dân.
Tính đến ngày 14 tháng 7, tỉnh Điện Biên đã tổ chức cách ly gần 3 trường hợp.
Trong đó số hoàn thành thời gian cách ly 14 ngày là hơn 2.600 trường hợp.